Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Tiêu điểm Kinh tế của thành phố hôm nay. Kính thưa quý vị, xung đột giữa Nga và Ukraine đang được xem là một cuộc chiến nghiêm trọng nhất ở châu Âu từ năm 1945 đến nay và tác động sâu sắc đến kinh tế cũng như là tài chính thế giới, cũng như là có độ mở kinh tế lớn cho nên là.
Việt Nam ít nhiều gì cũng bị ảnh hưởng. Vậy thì cái việc mà tác động có tiêu cực đến thị trường hay không thì chúng ta cũng cần được lưu tâm để có những giải pháp ứng phó kịp thời. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ, trao đổi với lại hai vị khách mời, đó chính là tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền, hiện là chuyên gia tài chính ngân hàng. Dạ, xin chào ông ạ. Và nhân vật khách mời thứ hai đó chính là ông Trương Hiền Phương, hiện là giám
Tại công ty chứng khoán KIS. Dạ xin chào ông. Chào Kim Thảo. Dạ cũng xin được cảm ơn hai ông đã dành thời gian đến với chương trình ạ. Trong bối cảnh tình hình chiến sự Nga-Ukraine vẫn diễn biến căng thẳng,
Giới chuyên gia cảnh báo tác động từ cuộc chiến này sẽ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến kinh tế thế giới.
Giá dầu thế giới lần đầu tiên tăng vọt lên mức trên 100 USD một thùng kể từ năm 2000.
Mức độ ảnh hưởng của cuộc xung đột đối với nền kinh tế toàn cầu sẽ phụ thuộc vào độ dài, phạm vi của nó.
Và vào mức nghiêm trọng với các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Cũng như vào khả năng Nga có thể trả đũa.
Đối với Việt Nam, theo thống kê, kim ngạch xuất nhập khẩu của ta với Nga vào năm 2021 đạt trên 7 tỷ USD.
Trong đó, xuất khẩu của Việt Nam sang Nga 4,9 tỷ USD.
Với Ukraine, thương mại hai chiều mới đạt 720 triệu USD.
Tất cả hai thị trường này chỉ chiếm khoảng 1,2 tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam vào năm 2021.
Với quan hệ thương mại như vậy, tác động về mặt kinh tế giữa ta và các nước này chưa lớn.
Song về dài hạn sẽ bị ảnh hưởng bởi các lệnh trừng phạt của các nước với Nga cũng như bất ổn tại Ukraine.
Sẽ khiến ta khó thúc đẩy quan hệ thương mại, đầu tư một cách sâu rộng hơn.
Nhưng điều đáng lo ngại hơn, cuộc chiến này sẽ tác động tới tăng trưởng kinh tế toàn cầu và làm gia tăng lạm phát.
Sẽ tạo sức ép cho Việt Nam trong ngắn hạn.
Đặc biệt khi ta đang thực hiện hàng loạt các chương trình phục hồi và phát triển kinh tế.
Mục tiêu tăng trưởng năm nay là 6.
Và kiềm chế lạm phát dưới 4% đang là thách thức không nhỏ.
dạ phần đầu chương trình thì chắc có lẽ là kim thảo xin được phép đặt câu hỏi với ông điệp
Trước ạ. Dạ thưa ông thì cũng biết là cuộc chiến giữa Nga và Ukraine đang diễn ra khá là phức tạp.
Và cũng ảnh hưởng khá nhiều đến kinh tế tài chính trên thị trường.
Thì không biết là ông có thể nào đưa ra những cái vấn đề chi tiết là cụ thể là cái thị trường nào đang bị ảnh hưởng trực tiếp hay không ạ?
Cái ảnh hưởng lớn nhất đó là vấn đề về thanh toán quốc tế.
Ví dụ như là những cái doanh nghiệp nào ở Việt Nam mà làm ăn với Nga là thanh toán đều gặp vướng hết.
Chúng ta hình dung như thế này.
Có thể là các cái, nói chung là Việt Nam thì.
Vẫn muốn làm ăn với Nga bình thường.
Nhưng mà thực tế thì cái doanh nghiệp với ngân hàng á.
Người ta cũng sợ cái vi phạm cái lệnh cấm vận.
Ví dụ như là tôi muốn làm việc tiếp với Nga.
Thì Mỹ lại, Mỹ, EU và các nước khác cũng cấm vận tôi luôn rồi sao?
Cho nên người ta ngại, người ta sẽ không.
Ít nhiều gì đó người ta sẽ hạn chế giao thương với Nga.
Đó là cái vấn đề đầu tiên chúng ta thấy.
Và từ đó nó kéo theo vấn đề là thị trường hàng hóa nó sẽ thay đổi.
Mặc dù cái kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam với Nga là không có lớn.
Nó chiếm khoảng gần hơn 1% một chút xíu thôi.
Nhưng mà ảnh hưởng thì rất là sâu.
Chúng ta hình dung như thế này.
Nếu như mà hàng hóa của các cái nước như là EU, Mỹ, Nhật Bản á.
Họ không bán qua Nga nữa.
Như vậy thì Nga là một cái thị trường lớn.
Mà nếu không bán qua Nga nữa thì họ bán ở đâu?
Nghĩa là họ bán cái phần còn lại.
Như vậy thì doanh nghiệp Việt Nam mà khi xuất khẩu á.
Thì sẽ trước đây mình ít cạnh tranh hơn.
Thì bây giờ mình cạnh tranh nó nhiều hơn.
Cho nên là khi mình xuất thì nó cũng rất là nhiều cái bất lợi.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì nó cũng có cơ hội.
Chẳng hạn như là trước giờ Mỹ, EU, Nhật Bản, vân vân ha.
Nhập hàng từ Nga.
Thì bây giờ họ không nhập Nga nữa.
Như vậy thì họ có thể nhập mình.
Thì cái đó là cái cơ hội mà mình thấy rất là rõ.
Cũng không hẳn là tiêu cực, đúng không? Đúng rồi, nói chung là trên.
đúng rồi nói chung là

Mình phải thấy được cái cơ hội nó nằm chỗ nào.
Bởi vì nó tùy cái lĩnh vực mà mình thấy.
Nó có những cái thách thức, nó có những cái cơ hội khác nhau.
Đấy, có vấn đề quan trọng nhất là chúng ta biết.
Là cái khu vực mà đang xảy ra chiến tranh này nè.
Đó là nó ảnh hưởng đến vấn đề khí đốt rất là lớn.
Và mọi người cũng thấy rồi đó.
Tức là trong mấy cái tuần vừa qua đó.
Thì giá xăng dầu nó sẽ tăng lên rất là nhiều.
Và sắp tới nó sẽ còn tăng nữa.
Nếu mà cái cuộc chiến này tiếp tục leo thang.
Và các cái lệnh cấm vận nó sẽ ngày càng dày nhiều hơn.
Thì cái giá các yếu tố nguyên liệu đầu vào.
Cho sản xuất á.
Thì sẽ bị ảnh hưởng rất là lớn.
Đấy, cho nên nó là.
Nhiều khả năng là các yếu tố đầu vào.
Mà khi mình nhập từ nước ngoài về đó.
Thì nó sẽ tăng giá và kéo theo là.
Cái rủi ro lạm phát nó cũng rất là cao.
Thì nói chung là những cái nói cụ thể là những cái ngành bị ảnh hưởng á.
Thì thứ nhất là tài chính là đầu tiên.
Rồi những cái ngành như là nhiên liệu, năng lượng.
Đó, và những cái doanh nghiệp nào mà sản xuất sử dụng mấy cái nguồn đầu vào từ cái đó.
Là gặp vấn đề về chi phí sẽ tăng.
Đấy. Rồi những cái vấn đề về du lịch.
Du lịch thì chắc chắn rồi, tức là mình vừa muốn mở cửa lại du lịch.
Gặp cái chuyện này thì nói chung chiến tranh kiểu này ai muốn đi du lịch nữa.
Đấy, đúng không?
Đó là cái ảnh hưởng.
Rồi giá cả tăng thì kéo theo là cái người dân người ta sẽ thắt chặt chi tiêu.
Như vậy thì cái nói chung là đây là một cái cuộc chiến.
Mà cái sự ảnh hưởng của nó là rất là lớn.
Và Việt Nam là giao thương nhiều, ký kết tham gia nhiều hiệp định.
Đổ mở nền kinh tế giống như là chị nói lúc đầu đó.
Rất là cao, cho nên là mình ảnh hưởng rất là lớn.
Nhưng không phải là nhỏ.
Vậy là ảnh hưởng cũng ít nhiều gì.
Cũng thực sự là chúng ta muốn lạc quan cũng hơi khó, đúng không ạ?
Khi bây giờ Kim Thạch cũng sẽ hỏi ông Phương.
Về cái vấn đề tình hình chứng khoán 2 tuần vừa rồi.
Khi mà trận Nga và Ukraine đã diễn ra thì như thế nào ạ?
Thị trường chứng khoán thì 2 tuần vừa rồi thì.
Rõ ràng là bản thân nhà đầu tư hay là những diễn biến trên thị trường.
Chưa phản ánh hết được cái độ rủi ro hay là cái sự khó khăn cho thời gian sắp tới.
Mà như anh Điền và.
Tôi cũng có chia sẻ thêm.
Và hiện nay thì tôi vẫn thấy thị trường đang biến động theo khuynh hướng có tăng có giảm.
Chứ nó chưa tạo thành một cái xu hướng tăng.
Hoặc là chưa có rơi vào một cái khuynh hướng tiêu cực giảm.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ là giai đoạn này.
Thì thị trường đã bắt đầu có những cái dấu hiệu thận trọng hơn.
So với trước khi cái chiến tranh xảy ra.
Và rõ ràng là thông qua cái động thái nhà đầu tư nước ngoài.
Thì chúng ta cũng thấy là.
Họ đã liên tục bán ròng trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Và đặc biệt là cái phiên ngày hôm qua.
Là họ đã bán ròng hơn 1.100 tỷ.
Là một trong những cái phiên bán ròng lớn nhất.
Kể từ năm 2022.
Điều đó cho thấy là các nhà đầu tư nước ngoài.
Mà đặc biệt ở đây là nó được thể hiện thông qua các cái quỹ đầu tư lớn.
Là họ đã có các cái nhìn rất là thận trọng.
Và họ đã có những cái hành động để mà bắt đầu lường trước những cái hệ quả sắp tới sẽ xảy ra.
Và vì vậy.

Chưa nói lên hết điều gì của thị trường chứng khoán.
Tại vì nhà đầu tư cần thêm nhiều dữ liệu, cần thêm nhiều thông tin.
Và họ cũng sẽ cần phải phân tích thêm một số các cái tình huống phát sinh.
Để rồi họ mới có một cái quyết định cụ thể.
Tuy nhiên là tựu chung là thị trường đã bắt đầu có những dấu hiệu thận trọng hơn so với lúc trước.
Và nó đã bắt đầu hàm chứa nhiều rủi ro hơn so với lúc trước.
Thì cái điều này tôi nghĩ là nhà đầu tư hay là quý vị xem đài cũng nên cân nhắc và xem xét. Tuần qua, hãng tin Bloomberg Economics đã đưa ra 3 kịch bản mà xung đột Nga và Ukraine có thể tác động đến tăng trưởng, lạm phát và chính sách tiền tệ. Kịch bản lạc quan, nếu xung đột kết